Sáng nay, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh An Giang phối hợp cùng các đơn vị chức năng và Công an thành phố Châu Đốc.
Bắt tạm giam Nguyễn Hoàng Nam, trú tại thành phố Châu Đốc về hành vi phát tán tuyên truyền thông tin tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Khám xét nơi ở của Nam, phát hiện thu giữ 7 điện thoại di động, 2 USB, một máy tính xách tay, hơn 300 trang tài liệu.
Và 10 video clip có nội dung tuyên truyền chống Đảng, nhà nước.
Nam là đối tượng phản động, lợi dụng tôn giáo để hoạt động chống phá Đảng, nhà nước trong thời gian vừa qua.
Mặc dù đã được các cấp chính quyền và lực lượng công an tuyên truyền vận động, thuyết phục nhiều lần.
Nhưng Nam không từ bỏ mà lại chống phá ngày càng quyết liệt hơn.
Là cán bộ tín dụng của ngân hàng, Nguyễn Phúc Nhân đã lừa đảo rút tiền của người vay.
Đối tượng vừa bị công an tỉnh Bạc Liêu bắt giữ để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 7 tháng 6 năm ngoái, Nguyễn Phúc Nhân tiếp nhận hồ sơ vay vốn của một người dân với hạn mức vay là 1 tỷ đồng.
Quá trình tiếp nhận hồ sơ, Nhân đã lừa đảo rút 500 triệu đồng từ tài khoản của người này để tiêu xài cá nhân.
Tại cơ quan công an, Nhân thừa nhận toàn bộ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của mình.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn bán số lô số đề trên không gian mạng.
Hai bị can Phan Tấn Dũng và Đào Văn Hoàng vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp với công an huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh khởi tố.
Khoảng đầu tháng 9 năm ngoái, Dũng đã liên lạc với Hoàng để thuê lại 8 hội nhóm với hàng chục nghìn thành viên.
Đăng các tin bài về việc có thể cung cấp thông tin về số lô số đề rồi lôi kéo người tham gia.
Để được Dũng cấp số lô số đề, mỗi người chơi phải đóng phí 2 triệu đồng trong 10 ngày và 5 triệu đồng một tháng.
Khi người tham gia đã chuyển tiền, đối tượng sẽ chủ động chặn liên lạc với người chơi nếu con số cung cấp không trúng thưởng.
Từ cuối năm ngoái đến nay, các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều nạn nhân trên cả nước trên 300 triệu đồng.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lâm Đồng đã chính thức công bố nguyên nhân khiến mùa mưa năm nay.
Tại tỉnh này diễn biến bất thường, phức tạp, gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản của nhân dân.
Từ đầu mùa mưa tới nay, tỉnh Lâm Đồng đã có tới 10 trận mưa lớn, một trận mưa đá, 6 trận lốc xoáy và 5 vụ sạt lở đất.
Hậu quả làm 9 người thiệt mạng, 4 người bị thương, hư hỏng thiệt hại hơn 230 căn nhà.
Mưa quá lớn đã làm nền đất bị yếu là nguyên nhân dẫn tới sạt lở.
Bên cạnh đó, đất có độ dốc cao trên 25 độ chiếm 50%, kết cấu đất yếu nên gây nguy cơ sạt lở đất rất cao khi xảy ra mưa lớn kéo dài.
Ngoài ra, một số địa phương chưa kịp thời rà soát các khu vực có nguy cơ sạt lở đất để chủ động cảnh báo sơ tán người dân ra khỏi khu vực có nguy cơ sạt lở đất đến nơi an toàn.
Chiều nay làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội liên quan tới nội dung quy hoạch triển khai các dự án trọng điểm của Bộ Công an trên địa bàn Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Việc phối hợp chặt chẽ giữa hai đơn vị đảm bảo hiệu quả tiến độ triển khai các dự án.
Góp phần đảm bảo tuyệt đối an ninh trật tự và có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thủ đô.
Dự buổi làm việc có ông Trần Sĩ Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Về phía Bộ Công an có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến báo cáo những thông tin cơ bản liên quan đến các dự án của Bộ Công an đang triển khai trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đồng thời kiến nghị đề xuất một số nội dung về quy hoạch, sử dụng đất, kinh phí hỗ trợ phục vụ cho nhiệm vụ an ninh quốc phòng.
Khẳng định công tác quy hoạch liên quan đến đất đai phục vụ an ninh quốc phòng có ý nghĩa quan trọng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Trần Sĩ Thanh cho biết, buổi làm việc này sẽ giúp Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có thêm thông tin để hỗ trợ trong quy hoạch tổng thể thủ đô.
Đặc biệt, các dự án sẽ mang tính liên thông, liên hoàn, biểu tượng, xuyên suốt và hiệu quả cao.
Kết luận buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, thời gian qua, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã phối hợp chặt chẽ, hỗ trợ Bộ Công an trong việc xây dựng quy hoạch triển khai các dự án.
Qua đó đã góp phần bảo đảm tuyệt đối tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, đồng thời có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thủ đô.
Đề cập sâu đến những dự án trọng điểm của Bộ Công an đang triển khai, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đây là phần việc quan trọng nằm trong nhiệm vụ triển khai hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã từng bước khẳng định vai trò, vị trí và tầm quan trọng trong lĩnh vực truyền thông công an nhân dân đối với công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân và công tác đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Đây là khẳng định của Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại lễ kỷ niệm 5 năm ngày thành lập Cục Truyền thông Công an Nhân dân và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 vừa được tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Trình bày diễn văn kỷ niệm, Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân cho biết, cách đây 5 năm, Cục Truyền thông Công an Nhân dân được thành lập trên cơ sở hợp nhất 3 đơn vị cấp cục là Báo Công an Nhân dân, Hướng triển khai hoạt động tuyên truyền đồng bộ kết quả đạt được, Cục Truyền thông Công an Nhân dân nhiều năm liền được tặng cờ thi đua của Bộ Công an, các đơn vị báo chí xuất bản Công an Nhân dân trong cục đã được tặng thưởng các huân chương, cờ thi đua và nhiều bằng khen các loại. Nhà xuất bản Công an Nhân dân và Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân, bổ sung thêm nhiệm vụ quản lý nhà nước về báo chí xuất bản trong Công an Nhân dân và hợp tác truyền thông. Nhiều tác giả, tác phẩm đạt giải cao trong các cuộc thi giải báo chí, các kỳ liên hoan, hàng trăm lượt tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc được lãnh đạo cả cấp khen thưởng. Bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, 5 năm qua, Đảng ủy, lãnh Chủ động tham mưu đề xuất lãnh đạo bộ.
Đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã quyết liệt chỉ đạo các đơn vị nêu cao tinh thần trách nhiệm, đoàn kết nhất trí, khắc phục khó khăn, ổn định tổ chức, thực hiện thắng lợi các chương trình, kế hoạch, chỉ tiêu công tác hàng năm lãnh đạo bộ giao, chủ động thực hiện hiệu quả công tác quản lý hoạt động báo chí xuất bản.
Kịp thời tham mưu lãnh đạo bộ ban hành các văn bản chỉ đạo, quản lý thống nhất hoạt động báo chí xuất bản trong toàn lực lượng và định hướng triển khai hoạt động tuyên truyền đồng bộ, có chiều sâu, sát thực tế đã làm nổi bật được vai trò của lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc và quyết tâm xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, xây dựng khắc họa hình ảnh người chiến sĩ công an vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Với kết quả đã đạt được, Cục Truyền thông Công an Nhân dân nhiều năm liền được tặng cờ thi đua của Bộ Công an, các đơn vị báo chí xuất bản Công an Nhân dân trong cục được tặng thưởng huân chương, cờ thi đua, nhiều bằng khen các loại, nhiều tác giả tác phẩm đoạt giải cao trong các cuộc thi, Hiện đại và đề án số 19 của Bộ Công an, việc tiếp tục kiện toàn tổ chức tỏ gửi lời cảm ơn Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin Truyền thông, ngành, cơ quan, đơn vị ở trung ương và địa phương cùng toàn thể các quý vị đã có mặt tại đây để giúp đỡ chúng tôi hoàn thành. giải báo chí, các kỳ liên hoan.
Tại buổi lễ, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 tặng Cục Truyền thông Công an Nhân dân vì đã có thành tích xuất sắc trong huấn luyện, phục vụ chiến đấu, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân, giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.